Tình trạng tỷ lệ suy dinh dưỡng trẻ em miền núi tăng cao ở mức báo động.
Tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai đề án nâng cao hiệu quả phòng chống suy dinh dưỡng trẻ em.
Dưới 5 tuổi các huyện miền núi giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Với tổng chi phí 21 tỷ đồng, tỉnh Quảng Ngãi phấn đấu giảm tỷ lệ trẻ miền núi suy dinh dưỡng xuống còn 22%.
Để cải thiện tình trạng suy dinh dưỡng trẻ em ở các huyện miền núi.
Tỉnh Quảng Ngãi sẽ thực hiện các chương trình tăng cường dinh dưỡng, vi chất cho trẻ em như.
Bổ sung vitamin A cho 100% trẻ em có nguy cơ cao, 100% trẻ em dưới 5 tuổi suy dinh dưỡng được nhận can thiệp.
Bằng thực phẩm điều trị ăn liền tại cộng đồng, bổ sung vi chất, sữa cho trẻ em dưới 5 tuổi.
Tổng kinh phí thực hiện đề án cải thiện dinh dưỡng cho trẻ em miền núi gần 21 tỷ đồng từ ngân sách xã hội hóa.
Tình trạng trẻ em suy dinh dưỡng ở các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi ở mức báo động.
Với tỷ lệ suy dinh dưỡng cân nặng 40%, suy dinh dưỡng chiều cao 51.
Các chương trình can thiệp này kỳ vọng giúp Quảng Ngãi giảm tỷ lệ suy dinh dưỡng xuống dưới 22%.